Là xã điểm trong thực hiện xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu ở Tuyên Quang.
Thời gian qua, Đảng bộ và nhân dân xã Thái Bình, huyện Yên Sơn đã không ngừng nỗ lực hoàn thành các tiêu chí đề ra.
Chủ động sáng tạo trong kiên cố hóa kênh mương, bê tông hóa đường giao thông nội đồng.
Xây dựng nhà văn hóa gắn với sân thể thao, khuôn viên.
Nhờ đó mà diện mạo nông thôn ở nơi đây đã có nhiều thay đổi.
Nhà văn hóa được xây dựng ở thôn Hoắc, thôn điển hình trong thực hiện nghị quyết 03 của xã Thái Bình.
Nhà văn hóa cũ của thôn trước đây nằm xa vị trí trung tâm.
Được xây dựng từ lâu nên đã xuống cấp, không bảo đảm được các chức năng sử dụng.
Do đó, khi được tỉnh hỗ trợ cấu kiện đúc sẵn để làm nhà văn hóa.
Các hộ dân trong thôn đã đóng góp tiền ngày công lao động để xây dựng nhà văn hóa mới ở vị trí trung tâm thôn.
Hầu như 100% dân là người ta đến hết.
Bởi vì người ta có nhà văn hóa rộng, khang trang lại đẹp.
Đúng địa điểm đẹp hẳn hoi.
Khi đã có đường bê tông rồi thì nói chung là giá bán thì cao hơn nhiều.
Bởi vì khách người ta đến nhiều không?
Mà đã là khách đến nhiều thì cái giá cả nó vững chắc lắm.
Xã triển khai cho các thôn.
Thôn triển khai đến chi bộ và vận động các đoàn thể cùng các đoàn thể vào cuộc cùng thôn.
Xóm thì vận động nhân dân thì người ta thấy là cái lợi cho trực tiếp cho dân.
Thì người ta dân người ta ủng hộ.
Đến nay toàn xã đã hoàn thành lắp đặt 2,7 km mương parabol.
Bê tông hóa được trên 23 km, chiếm hơn 60% đường trục thôn xóm, đường nội đồng, đường ngõ xóm.
Để vận chuyển hàng hóa cũng như tăng thu nhập cho nhân dân.
Riêng năm 2018, xã đã triển khai xây dựng và đưa vào sử dụng 10 nhà văn hóa.
Toàn xã đã hoàn thành 12 nhà văn hóa thôn bản gắn với sân thể thao.
Thu nhập bình quân đầu người của xã đạt 36 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo chiếm 2,5.
Trong những năm tiếp theo, đặc biệt là năm 2019.
Thì đối với xã Thái Bình xác định là cái mục tiêu xây dựng nông thôn mới và nông thôn mới kiểu mẫu.
Nên do vậy là cũng cái việc phát triển kinh tế cho bà con dân cũng là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Mục tiêu thì xã Thái Bình cũng sẽ thực hiện hoàn thành cái xây dựng thôn mới vào dự kiến vào tháng 9 năm 2000.
Và sẽ phấn đấu là xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu xong trong năm 2025.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được cùng với việc vận dụng sáng tạo.
Nghị quyết 03 để nghị quyết đi vào cuộc sống.
Chắc chắn diện mạo nông thôn xã Thái Bình sẽ có nhiều thay đổi.
Giúp xã về đích xây dựng nông thôn mới theo kế hoạch đề ra.